Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin chi tiết về kết quả xác minh của Bộ Công an.
Về nghi vấn lộ đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó thì đối với đề thi môn ngữ văn hoàn toàn không có việc lộ đề thi.
Việc dự đoán tên tác phẩm sẽ ra trong đề thi chính thức của ba sinh viên.
Thuộc một trường đại học tại tp hcm dựa trên sự phân tích của các cá nhân trong nhóm.
Và kết quả bình chọn của cộng đồng mạng.
Đối với đề thi môn toán, hành vi tiết lộ đề thi môn toán trong thời gian thi của một thí sinh.
Tại Hội đồng thi thành phố Đà Nẵng đã vi phạm quy chế thi.
Cơ quan chức năng của Bộ Công an đang phối hợp với các bên liên quan.
Làm rõ và xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.